Để phục vụ thi công dự án mở rộng đường vành đai 3, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Hà Nội đã bắt đầu chặt hạ đánh chuyển đợt đầu tiên trong tổng số 1.289 cây xanh cần xử lý trên đường Phạm Văn Đồng.
Việc di rời cây xanh trên tuyến đường Phạm Văn Đồng nhằm phục vụ thi công dự án mở rộng đường vành đai 3, đoạn Mai Dịch cầu Thăng Long và dự án đầu tư cầu cạn cao tốc.
Trong đợt 1, đơn vị sẽ chặt hạ và di rời 14 cây. Các cây xanh đánh chuyển sẽ được đưa về nút giao Tả Hồng Võ Nguyên Giáp và nút giao quốc lộ 5 vành đai 3 để trồng và chăm sóc.
Do cây xanh trên đường Phạm Văn Đồng được trồng với mật độ rất dày, bên dưới vướng nhiều công trình ngầm và nằm sát mép đường cũ nên sẽ khó khăn trong việc đánh chuyển, khó giữ được bộ rễ.
Đây là một cái dự án trọng điểm mà phải nói rằng là rất lớn trong cả nước, lớn nhất trong cả nước.
số lượng cây xanh một hai trăm tám mươi chín
Trong đó có một số ít cây cong nghiêng, sâu mục không thể phát triển được thì phải chặt hạ và một số cây cắt tỉa.
Còn số còn lại gần 1.000 cây thì chúng tôi phải đánh chuyển, di rời và trồng ở cái vị trí mới để tạo cảnh quan mới cho thành phố.
Tiêu chí chúng tôi đề ra là cứu được càng nhiều cây xanh càng tốt.
Thay vì cái việc mà mua cây mới để trồng lại, để trồng mới.
Thì chúng ta là trồng lại những cây này, duy trì sự sống của cây, thứ nhất ngoài ý nghĩa về cảnh quan môi trường.
Còn tiết kiệm được cho thành phố cái quỹ đất và các kinh phí khác.
Bây giờ làm được cầu cạn như thế thì di chuyển đi chỗ khác thì là sau này đường nó thuận hòa đi thì lại trồng cây mới lên thì cho dân cho nó mát.
Việc sớm hoàn thành xây dựng tuyến đường vành đai 3 đoạn từ Mai Dịch cầu Thăng Long.
Đưa vào khai thác sử dụng sẽ góp phần quan trọng nhằm giải quyết được tình trạng ùn tắc giao thông hiện nay trên tuyến đường.
và đem lại hiệu quả kinh tế, hiệu quả xã hội rất cao.
Đặc biệt, việc hoàn thành sẽ tạo điều kiện về mặt bằng để Bộ Giao thông Vận tải triển khai xây dựng tuyến cầu cạn cao tốc trên cao từ Mai Dịch đến cầu Thăng Long.
Từ nay đến tháng 12, hơn 1.200 cây xanh còn lại sẽ được tiếp tục chặt hạ và di chuyển nhằm đảm bảo mặt bằng cho công tác thi công hai dự án.